Năm học mới 2016-2017 đã cận kề, mặc dù còn nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Song đến thời điểm hiện tại, các trường phổ thông dân tộc nội trú trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Đã hoàn tất công tác chuẩn bị, sẵn sàng tâm thế chào đón một năm học mới với nhiều thắng lợi mới.
Với mục tiêu tiếp tục nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện, nhất là chất lượng giáo dục mũi nhọn.
Và duy trì kết quả xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Ngay từ trong hè, ban giám hiệu trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Quảng Uyên.
Đã tiến hành tu sửa hệ thống nước, điện, quạt, xã hội hóa hàng rào chắn.
Ngoài ra, nhà trường cũng chỉ đạo các tổ chuyên môn xây dựng kế hoạch cụ thể.
Chi tiết, chú trọng đổi mới phương pháp, tăng cường kỹ năng sử dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy.
Trường chúng tôi khó khăn thì còn rất là nhiều.
Cái thứ nhất là phòng học chức năng chưa có.
Sân hiện tại sân chơi là có nhưng vẫn tận dụng dùng để cả tập thể dục nữa.
Cho nên phần nào cũng đã ảnh hưởng đến chất lượng các tiết học.
Còn bãi tập gần như chưa có.
Mong muốn mong sao với những khó khăn như vậy thì các cấp chính quyền.
Cũng như là các ngành dọc cấp trên như phòng giáo dục, sở giáo dục.
Sẽ đầu tư, có những kế hoạch đầu tư.
Mở rộng quỹ đất cũng như đầu tư xây dựng các phòng học bộ môn, phòng học chức năng.
Công vụ chức năng khác nữa cho trường để cái chất lượng của trường ngày càng được nâng cao.
Tại trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Hà Quảng.
Ngay từ trung tuần tháng 8, gần 300 em học sinh của trường đã tựu trường đông đủ.
Nhằm củng cố kiến thức và chuẩn bị hành trang để bước vào năm học mới.
Đi đôi với công tác chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Nhà trường cũng đã hoàn thành công tác tuyển sinh vào lớp 6.
Đảm bảo chất lượng và đủ về số lượng, chỉ tiêu giao.
trường phổ thông dân tộc nội chú hòa quảng cũng có những sự chuẩn bị về đầu năm học mới như sau
Theo cái quyết định kế hoạch, cái quyết định giao chỉ tiêu của Sở Giáo dục Đào tạo.
Thì nhà trường cũng đã xây dựng kế hoạch chỉ tiêu và phân bổ với các xã.
Chỉ tiêu giao cho các xã, sau đấy là có cái kế hoạch có sự phê duyệt của Ủy ban nhân dân huyện Hà Quảng.
Sau đấy là chúng tôi tuyển sinh, xét duyệt tuyển sinh và tuyển đúng đối tượng.
Thành phần và đủ chỉ tiêu giao của tỉnh.
khi vào đầu năm học thì chúng tôi có rà sát khảo sát chất lượng đối với khối thứ sáu
Là khảo sát chất lượng đối với khối lớp 6 và tất cả các khối lớp, để sau đấy là chúng tôi có xây dựng kế hoạch bồi dưỡng cho học sinh.
Đặc biệt là học sinh chất lượng mũi nhọn thì chúng tôi bồi dưỡng và sau đấy là phân loại đối tượng ra để bồi dưỡng.
Đối với các trường dân tộc nội trú, việc giúp các em học sinh mới ổn định sinh hoạt, học tập là rất quan trọng.
Do vậy, trước khi tuần học đầu tiên của năm học mới bắt đầu, ban giám hiệu các nhà trường.
Đã chỉ đạo cán bộ, giáo viên hướng dẫn các em học sinh lớp 6 làm quen với điều kiện ăn ở, học tập.
Và sinh hoạt trong môi trường nội trú.
Ở đây thì thầy cô rất là tận tình và giúp đỡ bọn em rất nhiều.
Từ đầu năm học từ lớp 6 đến giờ thì thầy cô giúp bọn em dạy gấp chăn màn, phát các đồ dùng học tập.
Và chỗ nào không hiểu thì thầy cô.
Chỉ dẫn rất là tận tình ạ. Em cảm thấy rất là háo hức và phấn khởi khi được gặp lại các bạn.
Gặp lại các thầy cô sau 2 tháng nghỉ hè. Năm học này em sẽ cố gắng học thật giỏi để đi những trường mà em mơ ước ạ.
Một năm học mới đã bắt đầu với nhiều kỳ vọng và khí thế mới.
Với sự chuẩn bị tích cực trong thời gian qua, các trường phổ thông dân tộc nội trú trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Phấn đấu hoàn thành tốt những mục tiêu, kế hoạch đã đề ra.
Xứng đáng trở thành địa chỉ giáo dục tin cậy cho con em đồng bào các dân tộc vùng cao.